Theo dự báo, từ khoảng chiều tối và đêm nay sang ngày 21, những sóng lạnh phía Bắc sẽ tăng cường yếu xuống, nén rãnh mây rông và gây mưa tăng trở lại.
Những cơn mưa được nhận định sẽ không kéo dài lâu, chỉ xảy ra trong chiều tối, đêm nay và có thể kéo sang tới sáng sớm mai.
Nhưng chủ yếu tập trung tại các tỉnh vùng núi phía Bắc như Lai Châu, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Tuyên Quang, Bắc Cạn, Cao Bằng.
Khu vực Trung Du và vùng đồng bằng Bắc Bộ sẽ ít có mưa hơn.
Lui xuống Trung Bộ, dự báo trong cả 3 ngày tới, trạng thái ít mưa, ngày nắng sẽ còn kéo dài dọc các tỉnh ven biển từ Thanh Hóa cho tới Thừa Thiên Huế.
Với mức nhiệt cao nhất ngày giao động từ 33 đến 36 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng kéo dài tới Bình Thuận trong những ngày tới, khả năng mưa rông sẽ có xu hướng gia tăng hơn trên khu vực.
Ban ngày vẫn đôi lúc có nắng gián đoạn với mức nhiệt không quá 35 độ.
Tại khu vực phía Nam, Tây Nguyên và Nam Bộ từ hôm qua đã có mưa rông nhiều nơi, có nơi có mưa lớn cục bộ.
Do chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam có xu hướng gia tăng về cường độ, kết hợp với giải hội tụ nhiệt đới duy trì trên khu vực.
Nên mưa rào và rông vẫn tiếp tục xảy ra trên diện rộng.
Bà con cần đề phòng tố, lốc xoáy và gió giật mạnh có thể đi kèm trong cơn dông.
Ban ngày sẽ là những khoảng nắng mây đan xen và cường độ nắng không mạnh.
Và thời gian có nắng không kéo dài bởi vì mưa sẽ xuất hiện từ sớm.
Trên biển, 3 ngày tới, khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm huyện đảo Hoàng Sa.
Phổ biến có mây thay đổi, chiều tối có mưa rào và rông vài nơi nên ít gây trở ngại cho các hoạt động hàng hải.
Khu vực Nam Biển Đông, bao gồm huyện đảo Trường Sa, gió mùa Tây Nam có xu hướng hoạt động mạnh dần lên cấp 4, cấp 5.
Mưa rông có khả năng gia tăng, tàu bè cần chú ý hiện tượng gió giật mạnh có thể xảy ra trong cơn rông.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.